người phát ngôn của hội đồng an ninh quốc gia mỹ john kirby nói
Đang cố gắng thu thập thông tin. Người phát ngôn của Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby nói, tâm trí của chúng tôi hướng về các nạn nhân của vụ tấn công khủng khiếp này.
Những hình ảnh thật khủng khiếp và khó xem.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Thủ tướng Italy Giorgia Meloni lên án vụ tấn công.
Khủng bố bằng những ngôn từ mạnh mẽ và cho rằng hành động giết hại người dân vô tội.
Ở Moscow là không thể chấp nhận được.
Trong khi đó, một số nước châu Mỹ như Mexico, Argentina, Brazil, Chile, Colombia và Bolivia.
Bày tỏ tình đoàn kết với chính phủ và nhân dân.
Nga, nhóm phóng viên Thông tấn xã Việt Nam tại Trung Mỹ cho biết.
Bộ Ngoại giao Argentina ra thông báo phản đối vụ tấn công khủng bố tại trung tâm Crocus City Hall.
Làm hàng chục người thiệt mạng và hơn 100 người bị thương.
Thông cáo nhấn mạnh Argentina lên án mạnh mẽ và phản đối vụ tấn công khủng bố.
Đồng thời chia buồn sâu sắc với gia đình các nạn nhân và mong muốn những người bị thương sẽ nhanh chóng hồi phục.
Trên mạng xã hội X, Bộ Ngoại giao Mexico nêu rõ nước này cực lực phản đối mọi hành động bạo lực.
Nhằm vào người dân vô tội. Tuyên bố nêu rõ vụ tấn công là hành động khủng bố man rợ.
Mexico muốn thể hiện tình đoàn kết và sẵn sàng hỗ trợ Nga.
Thủ tướng Brazil và Chile cũng cực lực lên án vụ tấn công và bày tỏ tình đoàn kết với gia đình các nạn nhân ở Nga.
Bộ Ngoại giao Brazil cho biết trong số các nạn nhân không có công dân nước này.
Tổng thống Colombia Gustavo Petro cầu mong hòa bình cho các dân tộc Slav và cho thế giới.
Tổng thống Bolivia bày tỏ tình đoàn kết và chia buồn với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Người dân Nga và gia đình các nạn nhân, ông kêu gọi cộng đồng quốc tế cùng lên tiếng phản đối tấn công thảm khốc.
Trong khi đó, theo cập nhật mới nhất từ một số nguồn tin tại Nga, tổng số người thiệt mạng trong vụ tấn công đã lên tới 62 người.
Hiện lực lượng chức năng Nga vẫn chưa tìm kiếm được hầu hết tất cả các phòng trong khu tổ hợp Crocus City Hall.
Và số người thiệt mạng còn có thể tăng lên.
Theo tờ New York Times của Mỹ, trước đó các quan chức chống khủng bố của nước này đã cảnh báo về nguy cơ xảy ra một cuộc tấn công tại Nga.
Từ tháng 3, Mỹ đã thu thập được thông tin tình báo nói rằng nhà nước Hồi giáo Khorasan, hay còn gọi là ISIS-K.
Một chi nhánh của nhóm có trụ sở tại Uzbekistan đã hoạt động tại Nga trong thời gian qua và lên kế hoạch tấn công ở nước này.
Ngoài cảnh báo công khai, các quan chức tình báo Mỹ cũng đã thông báo riêng với giới chức Nga về một cuộc tấn công tiềm tàng có thể xảy ra.
Thực tế cho thấy vụ khủng bố đẫm máu đã khiến cho hàng trăm người thương vong.
Nhiều nhân chứng chứng kiến cuộc khủng bố không khỏi bàng hoàng và sợ hãi.
Cơ quan an ninh Liên bang Nga ngày 22 tháng 3 năm 2024 đưa tin ít nhất 40 người đã thiệt mạng và hơn 100 người bị thương.
Trong vụ tấn công khủng bố tại trung tâm mua sắm và tổ hợp hòa nhạc Crocus City Hall phía tây bắc Moscow.
Theo Cơ quan An ninh Liên bang Nga, ít nhất 3 cá nhân được trang bị súng.
Trường tấn công đã tấn công địa điểm nằm ở một đầu của khu vực phức hợp rộng lớn ở khu vực Moscow.
Ngay trước buổi hòa nhạc của ban nhạc Rock Picnic diễn ra vào tối ngày 22 tháng 3 năm 2024.
Sau khi nổ súng vào địa điểm tổ chức buổi hòa nhạc, những kẻ tấn công được cho là đã kích nổ một thiết bị nổ gây cháy bên trong.
Phòng hòa nhạc đã bị hư hại nặng nề do vụ cháy và có thông tin cho rằng một phần của tòa nhà đã bị sập.
Theo RT dẫn lời một nhân chứng tại hiện trường cho biết, các nạn nhân đang ngồi ở giữa hội trường. Bồi.
Đầu, chỉ vài phút trôi qua, một hoặc hai quả lựu đạn phát nổ ở giữa, khói xám bắt đầu tuôn ra, mọi người lập tức hoảng loạn.
Theo Bộ Tình trạng Khẩn cấp, khoảng 100 người đã được lực lượng chức năng đưa đến nơi an toàn.
Theo thông báo của Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga cho biết, các đơn vị cứu hỏa và cứu hộ đang hoạt động.
Những nỗ lực chính của họ là nhằm tìm kiếm và cứu hộ.
Lính cứu hỏa đã sơ tán khoảng 100 người khỏi tầng hầm của tòa nhà.
Công việc đang được tiến hành để giải cứu những người khác khỏi mái nhà bằng thang máy.
Theo truyền thông địa phương, có thể tới 6.200 người có mặt trong tòa nhà khi vụ nổ súng bắt đầu.
Số người chết dự kiến sẽ tăng lên do quy mô của cuộc tấn công.
Các nhân chứng cho biết người dân dựng rào chắn tạm thời và cố gắng vượt qua cửa sổ để thoát khỏi hiện trường vụ nổ súng.
Ngay sau vụ việc, Bộ Ngoại giao Nga đã kêu gọi cộng đồng quốc tế lên án vụ tấn công trên và cho rằng đây là một cuộc tấn công khủng bố.
Một phát ngôn viên Nhà Trắng cho biết Mỹ đã nhận thông tin về vụ việc.
Đại sứ quán Mỹ và các thành viên NATO tại Moscow vừa qua đã cảnh báo về nguy cơ cao xảy ra các cuộc tấn công khủng bố ở Moscow.
Và các khu vực khác của Nga, đồng thời kêu gọi công dân tránh du lịch đến Nga.
Khu phức hợp tòa thị chính Crocus, nơi xảy ra vụ tấn công khủng bố lớn vào tối ngày 22 tháng 3, nằm ngay bên ngoài thành phố Moscow.
Trong khu định cư đô thị Krasnogorsk, nó được mở cửa vào tháng 10 năm 2009.
Tòa thị chính Crocus City tự hào có một khán phòng với hơn 13.000 chỗ ngồi, một phòng hòa nhạc với khoảng 7.500 chỗ ngồi.
Và một nhà hát với gần 5.500 chỗ ngồi. Những thông tin trên cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm.